Quỹ quốc tế Con đường Hòa bình và Trung tâm Xã hội Nhân văn Luật Hòa bình do giáo sư tiến sĩ luật học Irina Umnova là chủ tịch.
Phối hợp với chính quyền thành phố Pereyaslav Zalessky, Liên bang Nga và tổ chức sáng tạo phi lợi nhuận toàn cầu vừa tổ chức lễ hội từ thiện hòa bình quốc tế dành cho trẻ em.
Lễ hội năm nay được tổ chức nhằm hướng tới năm chéo hữu nghị Việt Nam tại Liên bang Nga và Liên bang Nga tại Việt Nam.
Tham gia hoạt động có các cựu chiến binh Nga, các thầy cô giáo, cha mẹ, các em thiếu nhi trong thành phố, các em nhỏ ở trại trẻ mồ côi và khuyết tật, học sinh trường nhạc của thành phố.
Thay mặt đoàn đại biểu Việt Nam, ông Nguyễn Quốc Hùng, Ban chấp hành Hội Văn học Nghệ thuật Việt Nam, Hội Khoa học Kỹ thuật Việt Nam tại Liên bang Nga chia sẻ niềm vinh dự.
Được tham gia ngày hội, cảm nhận tình yêu của mọi người với cuộc sống và những người xung quanh.
Con đường hòa bình nhắc nhở và kết nối giữa các thế hệ, giữa quá khứ và hiện tại, tôn vinh các giá trị hòa bình. Chỉ có tình hữu nghị giữa các dân tộc, giải quyết tranh chấp bằng các giải pháp hòa bình mới là con đường hòa bình, con đường duy nhất đúng.